Đồn biên phòng Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn quản lý đường biên mốc giới trên ba địa bàn xã Tú Mịch, Yên Khoái và Mẫu Sơn.
Khu vực biên giới do đồn phụ trách có nhiều phức tạp về các hoạt động của các loại tội phạm.
Trong thời gian qua, đồn biên phòng đã có nhiều nỗ lực vươn lên hoàn thành nhiệm vụ.
Nên từ năm 2014 đến nay, đồn biên phòng luôn đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua quyết thắng của đồn biên phòng Chi Ma, huyện Lộc Bình trong 5 năm qua.
Đã đạt được nhiều kết quả thiết thực, tạo động lực cho cán bộ, chiến sĩ đoàn kết, quyết tâm vươn lên hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Phong trào thi đua của Đảng ủy chỉ huy đồn phát động thời gian qua, cán bộ chiến sĩ đội vũ trang luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đoàn kết, khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong vấn đề bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, cán bộ chiến sĩ đã luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp cùng với dân quân.
Và các đồng chí đoàn viên là tuần tra khép kín đoạn biên giới do đồn phụ trách.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Chi Ma thường xuyên đi sâu, đi sát, liên hệ với chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân.
Để nắm tình hình địa bàn cũng như xây dựng các chương trình phối hợp đạt hiệu quả cao nhất là các văn bản pháp luật.
Liên quan đến công tác quản lý biên giới, quản lý cửa khẩu và các văn bản pháp luật mới ban hành như luật biên giới quốc gia.
Các cuộc họp ở thôn bản thì đồn đều có cái sự phối hợp để triển khai các công tác về công tác phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Về an sinh xã hội thì luôn luôn được đồn quan tâm đến về cái công tác an sinh xã hội.
Cụ thể như là.
Chăm sóc những cái hộ gia đình chính sách trong những cái dịp Tết Nguyên đán cũng như là các cái dịp ngày lễ Tết.
Cùng với thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý, bảo vệ đường biên mốc giới, đồn biên phòng Chi Ma.
Còn thực hiện tốt chương trình giúp dân phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, tham gia xây dựng nông thôn mới.
Đã trao 213 con bò giống cho các hộ nghèo theo chương trình bò giống cho người nghèo nơi biên giới.
Thăm hỏi, tặng quà, khám chữa bệnh miễn phí cho gia đình chính sách, thương binh, gia đình liệt sĩ.
Khó khăn với hàng trăm suất quà.
Các anh bộ đội biên phòng cũng xuống tuyên truyền trong làng, trong xã.
Mọi người cũng dân cũng hiểu về cái luật biên giới và nhân dân cũng thường xuyên là tham gia cùng đồn biên phòng.
Đi phát quang đường biên mốc giới và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn 2017-2022, Đảng ủy chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma.
Ra cái mục tiêu là nâng cao và đẩy mạnh cái phong trào thi đua quyết thắng, tập trung vào thực hiện các cái nhiệm vụ.
Quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, xây dựng đơn vị vững mạnh, toàn diện, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Với những nỗ lực thực hiện phong trào thi đua quyết thắng, đồn biên phòng Chi Ma 3 năm liền từ năm 2014 đến năm 2015.
Vinh dự được nhận danh hiệu đơn vị quyết thắng, nhiều tập thể cá nhân trong đơn vị được nhận bằng khen.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh, của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cùng nhiều giấy khen và phần thưởng có ý nghĩa khác.